Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác. Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ lúc đi tắm nước ngọt đã khiến giữa hai nhóm du khách phát sinh mâu thuẫn đánh nhau.
Hậu quả một người tử vong, một người bị thương nặng. Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng có liên quan.
Vào sáng ngày 1 tháng 1, nạn nhân cùng với người thân bạn bè đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến khu du lịch biển tại phường 10 thành phố Vũng Tàu chơi.
Tại đây nhóm của nạn nhân đã xảy ra mâu thuẫn xô sát với nhóm của Võ Minh Kha, chú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Hậu quả nhóm của nạn nhân có một người tử vong, một người bị thương nặng.
Quá trình làm việc, cơ quan công an xác định ngoài Võ Minh Kha có dấu hiệu của tội giết người, Phan Anh Tuấn có dấu hiệu đồng phạm về tội giết người.
Bốn đối tượng khác là Đặng Hữu Thiện, Đặng Minh Hơn, Nguyễn Ngọc Hùng và Trần Trung Trí cùng chú tại tỉnh Bình Dương có dấu hiệu của tội gây rối trật tự công cộng.